Hướng dẫn cài đặt và sử dụng ứng dụng phòng chống dịch PC COVID quốc gia, các chức năng chính của ứng dụng PC COVID.
Cụ thể, theo website chính thức, ứng dụng PC Covid sẽ có các nhóm chức năng.
Hiển thị thẻ COVID tùy theo điều kiện do Bộ Y tế quy định, khai báo di chuyển nội địa.
Tra cứu thông tin tiêm vaccine COVID-19, kết quả xét nghiệm, khai báo y tế những nơi đã đến.
Hỗ trợ truy vết, hiển thị thông tin về mật độ di chuyển, bản đồ nguy cơ, xu hướng lây nhiễm.
Hiển thị thông tin về chiến lược tổng thể phòng dịch. Cấp mã QR cá nhân cho từng người dân sử dụng.
Sau khi nhập thông tin vào ứng dụng PC Covid, người dùng sẽ được cấp mã QR cá nhân duy nhất.
Chứa các thông tin cơ bản như họ tên, ngày sinh, số giấy tờ tùy thân.
Khi ra vào cơ quan hoặc chốt kiểm dịch, người dân trình mã QR.
Các cơ quan, siêu thị, bệnh viện, nơi công cộng.
Cũng sẽ có mã QR để quét mỗi khi ra vào địa điểm.
Những vị trí người dùng di chuyển đến và thời gian sẽ được PC Covid ghi nhận, cập nhật trong tính năng nơi đã đến.
PC Covid đồng bộ dữ liệu với hệ thống quản lý tiêm chủng, xét nghiệm COVID-19 để người dân tra cứu.
Từ những thông tin này, ứng dụng sẽ cấp thẻ COVID-19 cho người tiêm đủ hai mũi.
Hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính trong ngắn hạn, điều kiện cấp sẽ tùy thuộc quy định của Bộ Y tế.
Thẻ COVID-19 được sử dụng khi di chuyển.
Đi làm, tham gia các sự kiện qua chốt kiểm dịch tùy quy định từng địa phương.
Ứng dụng PC Covid cũng tích hợp tính năng khai báo y tế, cho phép phản ánh các trường hợp nghi nhiễm.
Cơ sở kinh doanh không tuân thủ quy định phòng chống dịch hoặc biểu hiện tiêu cực từ cơ quan, tổ chức phòng chống dịch.
PC Covid Quốc gia là ứng dụng hỗ trợ phòng chống COVID-19 duy nhất nhằm thay thế cho các ứng dụng đã phát hành trước đây như Bluezone, VHD.
Ứng dụng sở hữu giao diện đơn giản, dễ dàng sử dụng ngay cả với những người.
Ít am hiểu về công nghệ. Hiện tại, ứng dụng đã có mặt trên kho ứng dụng App Store của Apple và Play Store của Google.
Để tải ứng dụng, bạn chỉ cần tìm kiếm PC COVID quốc gia trên App Store đối với các dòng máy iPhone.
Hoặc trên Play Store đối với các dòng máy Android và chọn cài đặt để tải về máy.
Sau khi hoàn thành tải xuống và cài đặt, bạn hãy mở ứng dụng và làm theo các bước hướng dẫn.

Đầu tiên, bạn cần nhập số điện thoại để đăng ký, đăng nhập vào ứng dụng.
Bạn cũng cần đọc và xác nhận đồng ý với các điều khoản sử dụng để tiếp tục.
Lưu ý, bạn cần nhập số điện thoại đã sử dụng trên các ứng dụng hỗ trợ phòng chống Covid trước đây.
Để đồng bộ với dữ liệu đã khai báo trên các ứng dụng đó.
Sau khi nhận được mã xác thực từ tin nhắn gửi đến số điện thoại đã đăng ký, bạn hãy đăng nhập mã và chọn kích hoạt.
Tính năng quản lý QR không chỉ cho phép người dùng tạo mã QR cá nhân.
Còn có thể tạo mã QR địa điểm như các cơ sở sản xuất, kinh doanh, địa điểm công cộng, cửa hàng, trường học, siêu thị.
Tính năng khai báo y tế gồm hai tùy chọn là khai báo y tế toàn dân.
Và khai báo di chuyển nội địa.
Các mẫu khai báo được thiết kế rõ ràng, người dùng chỉ cần nhấn vào các tùy chọn phù hợp.
Và chọn gửi đi để hoàn thành việc khai báo.
Bạn có thể nhấn vào biểu tượng quay tròn bên trên để đồng bộ trạng thái tiêm vaccine.
và xét nghiệm COVID-19 sau khi đồng bộ.
Thông tin về trạng thái tiêm vaccine cũng như kết quả xét nghiệm COVID-19 của bạn sẽ được hiển thị.
Nếu thông tin của bạn trên ứng dụng chưa được cập nhật đầy đủ.
Bạn có thể nhấn vào yêu cầu chỉnh sửa và hoàn thành việc bổ sung thông tin cá nhân.

hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Chức năng chính gồm quản lý QR, khai báo y tế và gửi phản ánh. Ngoài ra, góc dưới bên trái giao diện là phần hiển thị.
Các thông báo của ứng dụng. Góc dưới bên phải là phần quản lý các tiện ích.
Và ở giữa là tính năng quét mã QR qua camera của điện thoại.